Theo tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ chiều nay 18 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 6 ca mắc mới COVID-19.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 18 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 6 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 4 ca trong nước ở Đà Nẵng, 2 ca nhập cảnh đã được cách ly ngay tại Khánh Hòa và Hà Nội.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 989 ca.
Trong ngày, đã có tổng số 53 ca được công bố khỏi bệnh.
Cụ thể, 5 ca tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam, 19 ca tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Ba ca tại Trung tâm Y tế huyện Hòa Vang, 6 ca tại Bệnh viện Đa khoa khu vực tỉnh Quảng Nam.
Trong 989 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 520 ca, số ca còn đang điều trị là 444 ca, số ca tử vong là 25 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi.
Sức khỏe là 87.672 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 3.395 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 24.511 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 59.766 người.